Thời điểm xảy ra vụ việc, chùa rất vắng người bởi lúc đó người dân đã đều về nhà để chuẩn bị bữa tối. Chính vì vậy, không có ai chứng kiến và can ngăn. Sáng cùng ngày, tang lễ của hai thiếu nữ đã được tổ chức. Tiếng kèn của hai đám hiếu kèm theo tiếng khóc đầy tang thương của người dân, gia đình, bạn bè nạn nhân ở phường Trang Hạ.
Cô Nguyễn Thị Tuyết, cô giáo chủ nhiệm của NA cho biết, A giữ chức bí thư lớp.
Trong học tập, nữ sinh này rất chăm chỉ, học lực tốt, tham gia nhiệt tình vào các phong trào của trường lớp.
Khi nhận tin NA gặp nạn, giáo viên học sinh trong trường rất bất ngờ, đau xót.
Theo công an tỉnh Bắc Ninh, nghi phạm Thiện đang học trường công nghệ ở Huế và quen chị NNA sinh năm 2008.
Ở thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh qua mạng xã hội.
Ngày 4 tháng 12, Thiện đến thành phố Từ Sơn hẹn gặp chị A tại chùa Đồng Lai, phường Trang Hạ, thành phố Từ Sơn để nói chuyện.
Chị A sau đó cùng 5 người bạn đến gặp Thiện và xảy ra vụ việc đau lòng như trên.
Ngày 13 tháng 12, Công an tỉnh Bắc Ninh cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam Huỳnh Ngọc Thiện.
Quay trở lại với vụ việc mới đây xảy ra tại Hải Phòng.
Liệu sẽ có những tình tiết nào sẽ được đưa ra ánh sáng?
Hung thủ sẽ đối diện với mức án nào trước pháp luật?
Tất cả những tin tức mới nhất của vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.